Mưa lớn nhiều ngày qua đã khiến một số địa phương tại tỉnh Nghệ An bị ngập lụt, chia cắt cục bộ.
Còn tại tỉnh Hòa Bình thì một số điểm đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Mưa lớn khiến nhiều nơi bị ngập lụt, chia cắt, có nơi phải sơ tán người dân.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn luôn phải túc trực tại các điểm ngập lụt, cầu tràn.
Để thông báo cho người dân không qua lại khu vực.
Đến tối ngày 9 tháng 9, tỉnh Nghệ An ghi nhận một người bị lũ cuốn trôi mất tích là cháu bé 13 tuổi.
Trú tại xã Thanh Nho, huyện Thanh Trương. Công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đang được triển khai.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, vào chiều ngày 9 tháng 9, đoàn kiểm tra Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã kiểm tra tình hình sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Và công bố tình huống khẩn cấp do mưa lũ gây sạt lở đê Đà Giang, đoạn bờ kè khu vực K2.
Và đoạn kè bảo vệ khu vực chuyển tiếp đê Đà Giang và đê Quỳnh Lâm, thành phố Hòa Bình.